Trong chuyến công tác tại Nghệ An, tối ngày 28 tháng 4, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn công tác đã về thăm và thắp hương tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, huyện Nam Đàn, thăm khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn, xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương. Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác thành kính dâng hương.

Mạng Việt Nam đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác. Thực hiện di huấn thiêng liêng của Người.
Trong nhiều năm qua, Đảng Cộng sản Việt Nam đã lãnh đạo toàn dân, toàn quân đoàn kết.
Phấn đấu, thực hiện thành công sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa. Đến thăm khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn, xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương.
Tỉnh Nghệ An, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dâng hương dâng hoa tưởng nhớ sự hy sinh.
Xương máu của các anh hùng liệt sĩ, thanh niên xung phong đã ngã xuống vì độc lập cho dân tộc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang động viên cán bộ nhân viên của khu di tích bảo vệ.
Gìn giữ các giá trị lịch sử nhân văn của khu di tích và vùng đất Trung Bồn để giáo dục lòng.
Yêu nước cho các thế hệ người dân Việt Nam tới đây thăm viếng. Khu di tích lịch sử quốc gia Trung.
Bồn, nơi cách đây 49 năm, ngày 31 tháng 10 năm 1968, 13 chiến sĩ thanh niên xung phong tiểu đội.
Thép, tiểu đội Cảm Tử thuộc đại đội 317, Tổng đội Thanh niên xung phong chống Mỹ cứu.
Đã anh dũng hy sinh trong khi làm nhiệm vụ. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, địa danh Truông Bồn.
Là một trọng điểm giao thông quan trọng, nơi kết nối các tuyến đường huyết mạch từ hậu phương lớn.
Miền Bắc chi viện sức người, sức của cho tiền tuyến lớn miền Nam.